Theo nhận định của Sở Y tế tp Hcm, nguy cơ dịch bệnh COVID-19 xâm nhập lớn nhất là từ người nhập cảnh.
Do đó, bên cạnh việc kiểm soát nhập cảnh bằng đường hàng không.
Việc kiểm soát nhập cảnh đường thủy tại các cảng biển là rất cần thiết và cần được chú trọng trong thời gian tới.
Hiện tại cảng biển tại tp hcm là khu vực có lưu lượng tàu thuyền nước ngoài ra vào cao nhất cả nước.
Để ngăn ngừa nguy cơ dịch bệnh COVID-19 xâm nhập từ người nhập cảnh.
Sở Y tế tp hcm, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp và Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế.
Đã phối hợp tổ chức giám sát các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại các cảng Sài Gòn, Khánh Hội và cảng Cát Lái.
Qua kiểm tra, Sở Y tế đã chỉ đạo biên soạn tài liệu hướng dẫn phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Dành riêng cho các tàu thuyền neo đậu tại cảng cũng như công nhân lên tàu làm việc.
Nhằm tăng cường việc tuân thủ đúng các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tăng cường giám sát y tế đối với các công nhân làm việc tại cảng sau khi trở về.